Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an để kịp thời tiếp sức cho cán bộ chiến sĩ lực lượng.
Cảnh sát cơ động đang được tăng cường hỗ trợ cho công an tỉnh Bắc Giang và Bắc Ninh tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19. Ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát.
Cơ động đã đến thăm, kiểm tra và động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Covid-19. Thời gian qua, làn sóng dịch bệnh COVID-19 lần thứ tư với biến chủng mới đã bùng phát.
Và lan rộng trên nhiều địa bàn cả nước, đặc biệt là các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, với vai trò trách.
Nhiệm của mình, lực lượng công an nhân dân luôn tiên phong trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Covid-19. Trong đó, các cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động đang được tăng cường hỗ trợ cho.
Công an hai tỉnh Bắc Ninh và Bắc Giang đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch covid mười chín.
Trong thời gian được tăng cường tại hai tỉnh Bắc Ninh và Bắc Giang, bất chấp sự khắc nghiệt của thời.
Tiết, gần 600 cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được phân công làm nhiệm vụ đảm.
Bảo an ninh trật tự tại các điểm chốt, khu vực cách ly tập trung. Công an các xã, thị trấn đã.
Luôn khắc phục mọi khó khăn, phát huy tinh thần tự giác, gương mẫu, giữ vững lễ tiết tác phong và.
Góp phần đem đến bình yên, an toàn cho nhân dân, chia sẻ những khó khăn vất vả thiếu thốn của cán.
Bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã gửi tặng những phần quà ý nghĩa nhằm.
Động viên khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động. Đồng thời tại chốt phòng.
Chống dịch trên địa bàn huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã trao thư.
Khen của đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an cho đồng chí Lê Bá Tứ thuộc Bộ Tư lệnh.
Cảnh sát cơ động đã tình nguyện hiến máu kịp thời, cứu sống cháu bé bị bệnh tan máu bẩm sinh trên.
Địa bàn huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang ngày 2 tháng 6 vừa qua. Thưa quý vị và các bạn, cách đây vừa
Tròn 110 năm, ngày 5 tháng 6 năm 1911 tại bến Nhà Rồng, Chủ tịch Hồ Chí Minh khi đó là người thanh.
Niên yêu nước Nguyễn Ái Quốc đã từ giã quê hương ra đi tìm đường cứu nước. Sự kiện này đã trở thành.
Dấu mốc đặc biệt quan trọng đối với lịch sử của cả dân tộc. Trong suốt hành trình 30 năm tìm con đường.
Giải phóng dân tộc, người đã không ngừng tự học, tích lũy tri thức với một ý chí mãnh liệt.
Một nghị lực phi thường và quyết tâm trở về giúp đồng bào.
Bến Nhà Rồng, nơi hơn một thế kỷ trước, Nguyễn Tất Thành lên tàu rời quê hương tìm con đường cứu nước cho dân tộc.
Sau này khi trả lời nhà báo Mỹ, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói về quyết định của mình.
Dân tộc Việt Nam lúc này thường hỏi nhau ai sẽ là người giúp mình thoát khỏi ách thống trị của Pháp.
Người này nghĩ là Nhật, người khác nghĩ là Anh, có người lại cho là Mỹ. Tôi thấy phải đi ra nước ngoài xem cho rõ. Sau khi xem xét họ.
người này nghĩ là anh có người lại cho là mỹ

Ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước là cột mốc, mốc son vàng của lịch sử dân tộc.
Có ý nghĩa đặc biệt trong trái tim của mỗi người dân Việt Nam.
Tư tưởng của Bác đã, đang và sẽ tiếp tục soi dọi, dẫn dắt dân tộc Việt Nam đi đến mục tiêu.
Dân giàu, nước mạnh, xã hội dân chủ, công bằng, văn minh.